Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn hỏa tốc về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng.
Để chủ động phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trong đó quyết định tạm dừng các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời bắt đầu từ 18 h ngày 8 tháng 7.
Cho đến khi có thông báo mới của Ủy ban nhân dân thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Thường xuyên cập nhật diễn biến tình hình dịch bệnh của các tỉnh thành phố trên cả nước.
Chủ động xây dựng triển khai các biện pháp phòng chống dịch thuộc ngành lĩnh vực địa bàn quản lý.
Và triển khai chấp hành nghiêm công điện số 13 ngày 7 tháng 7 năm 2021 của Chủ tịch UBND thành phố.
Cùng với đó bố trí các chốt trực cố định và lưu động tại các khu vực có nguy cơ cao như là khu cụm công nghiệp.
Khu trung cư, cơ sở khám chữa bệnh, trường, chợ, trung tâm thương mại, công viên, vườn hoa, các khu vực công cộng.
Phân công lực lượng chức năng thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở, kiểm tra xử phạt những trường hợp vi phạm.